Cũng trong chiều nay tại trụ sở báo Nhân dân, khối thi đua các cơ quan của Đảng đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi đua khen thưởng năm 2016, triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Tại hội nghị, đại diện các đơn vị trong khối thi đua cho biết, trong năm 2016 đã tập trung đẩy mạnh công tác học tập, triển khai các nghị quyết, chỉ thị.
Chủ trương của Đảng như nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh, tổ chức các cuộc thi viết về đề tài nông nghiệp, nông dân, nông thôn, tuyên truyền thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện vẫn còn vướng mắc như một số đơn vị còn chậm tiến độ trong triển khai hoạt động thi đua chung của khối.
Khen thưởng dành cho cán bộ lãnh đạo quản lý tại một số đơn vị còn chiếm tỷ lệ cao, trong khi khen thưởng cho người lao động trực tiếp còn chưa kịp thời.
Vì vậy, trong năm 2017, các đơn vị trong khối thi đua sẽ tiếp tục kiện toàn tổ chức, bộ máy và cán bộ làm công tác thi đua.
Khen thưởng ở mỗi đơn vị, nêu cao tinh thần chủ động, tham mưu để công tác thi đua, khen thưởng đạt kết quả cao theo đúng tinh thần Nghị định 56 của Chính phủ về đánh giá phân loại cán bộ, công chức, viên chức.
Có thể nói Hà Nội đang sở hữu nguồn tài nguyên nước.

Chính vì thế, việc quản lý nguồn tài nguyên này một cách chặt chẽ và hiệu quả là bài toán không hề dễ dàng đối với thành phố Hà Nội.
Theo thống kê mới đây, trên địa bàn thủ đô hiện còn khoảng hơn 100 ao hồ.
Các hồ này đang đóng góp tích cực vào việc điều hòa cũng như cải thiện môi trường, không khí của Hà Nội.
Tuy nhiên, Hà Nội cũng đang gặp vô số bất cập trong việc giữ gìn vệ sinh môi trường cũng như chống lấn chiếm các hồ tại Hà Nội.
Cụ thể, tổng diện tích mặt nước của Hà Nội đã giảm mạnh từ hơn 7 triệu m hai xuống còn dưới 6 triệu 800 nghìn m hai.
Điều này bắt nguồn từ nhiều nguyên nhân, trong đó có việc lấn chiếm sử dụng mặt nước hồ trái phép. Nhưng mà qua thực tiễn hiện nay chúng ta thấy là vấn đề môi trường của cái mặt nước kết hợp với cái khai thác sử dụng để phát huy giá trị của mặt nước là một yếu tố cần phải được cụ thể hóa hơn nữa. Cụ thể thí dụ như là vấn đề nếu các cái doanh nghiệp.
Tổ chức, các cái đơn vị người ta đầu tư để người ta tạo lập được cái cảnh quan đẹp thì người ta sẽ có những cái thuận lợi gì trong cái phát triển của người ta.
Thì đây là vấn đề còn cần phải được cụ thể hóa hơn nữa.
Trên thực tế, thành phố Hà Nội đang nỗ lực ngày càng cải thiện về việc quản lý và sử dụng các hồ ao của thủ đô.
Ngoài việc triển khai kè hàng loạt hồ, cải thiện chất lượng nước hồ thì thành phố cũng đã mạnh tay hơn trong việc dẹp bỏ những đơn vị, tổ chức cá nhân đang chiếm dụng mặt nước hồ để kinh doanh, gây ô nhiễm môi trường.
Mới đây nhất vào ngày 23 tháng 4, thành phố Hà Nội đã quyết tâm cưỡng chế hàng loạt những nhà thuyền nổi trên Hồ Tây sau cả một khoảng thời gian dài nhùng nhằng về việc di rời, di chuyển.
Và động thái này của Hà Nội đã được dư luận ủng hộ.
Mặc dù Hội đồng nhân dân đã có một cái nghị quyết về yếu tố xã hội hóa, về vấn đề khai thác các công trình văn hóa, nhưng ở đây tôi cho rằng là rất cần một cái quy chế riêng cho quản lý.

Nếu có làm được như vậy thì chúng ta mới có thể là phát huy cái yêu cầu xã hội hóa và mới để cho người dân được thưởng ngoạn cái cảnh quan đặc thù của Hà Nội là không gian mặt nước.
Bởi vì đây là một cái yếu tố rất đặc trưng của Hà Nội.
Tôi đánh giá rất cao những nỗ lực của thành phố Hà Nội vì môi trường các hồ nói riêng và của thủ đô nói chung.
Bằng những hành động cụ thể này, Hà Nội đã cho thấy quyết tâm của mình và cũng cho chúng tôi, những người hoạt động vì môi trường của Hà Nội, thêm động lực để tiếp tục công việc của mình.
Mặc dù đã có quy chế quản lý được đặt ra từ đề án quy hoạch chung thành phố.

Điều hòa môi trường chung cho thủ đô vốn đã gặp rất nhiều vấn đề về ô nhiễm không khí. Trong phần tin quốc tế, Chủ tịch EC kêu gọi xây dựng châu Âu đoàn kết đối phó với Brexit. Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean-Claude Juncker vừa kêu gọi hướng tới một liên minh châu EU đa dạng và hòa nhập.
Nhằm đối phó với cuộc khủng hoảng làm chấn động 28 nước thành viên sau khi cử tri Anh bỏ phiếu quyết định rời khỏi mái nhà chung châu Âu.
Trong bài phát biểu tại một trường đại học của Bỉ, Chủ tịch EC Jean-Claude Juncker cho biết.
EC công bố sách trắng.
Trước hội nghị thượng đỉnh EU vào ngày 25 tháng 3 tại thủ đô Rome của Italia, đúng dịp kỷ niệm lần thứ 60 Hiệp ước thành lập EU.
Hội nghị thượng đỉnh lần này sẽ gồm 27 nước tham dự mà không có Anh.
Đây có thể coi là sự kiện biểu trưng trong thời điểm EU đang bị chấn động bởi nhiều cuộc khủng hoảng.
Ý tưởng về một EU với nhiều mức độ hòa nhập khác nhau đang là chủ đề chính ở các cuộc thảo luận diễn ra từ nhiều năm nay trong EU.
Và càng trở nên nóng hơn sau sự kiện Brexit.
Trước đó, tại hội nghị EU diễn ra hồi cuối năm ngoái tại Maastricht của Hà Lan.
Ông Juncker cũng đã chỉ ra ý tưởng về một quỹ đạo đa dạng cho các nước châu Âu.
Mà ở đó các nước có thể không bắt buộc phải chia sẻ tham vọng với những nước khác.
Nhằm xây dựng lại uy tín sau vụ bê bối liên quan đến chính trường Hàn Quốc.
Ngày hôm nay, Ban giám đốc hãng Samsung Electronics đã thông qua quy định mới nhằm nâng cao tính minh bạch trong việc ký kết hợp đồng.
Theo quy định mới, mọi kế hoạch của Samsung về việc quyên tặng hay ký kết hợp đồng.
Tài trợ có trị giá trên 1 tỷ won, tương đương với gần 900.000 đô la Mỹ, cần phải được ban giám đốc xem xét và thông qua.
Quy định mới cũng buộc Samsung phải lưu giữ hồ sơ tài liệu khi thực hiện các hoạt động trên.
Từ trước tới nay, Samsung cần sự thông qua của ban giám đốc trước khi quyết định thực hiện những khoản quyên tặng trị giá trên 0,5% tổng vốn của mình, tức khoảng 680 tỷ won.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh lãnh đạo cấp cao của Samsung bị cáo buộc hối lộ các quan chức.
Samsung cũng từng quyên tặng cho hai quỹ do bà Choi Soon-sil.
Người bạn lâu năm của Tổng thống Park Geun-hye điều hành.
Song bác bỏ những cáo buộc hối lộ và tuyên bố rằng họ không thực hiện việc này để đổi lấy những ưu tiên trong kinh doanh.